Ngày 24 tháng 6 tại Bệnh viện Đa khoa huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo phối hợp với Quỹ Tấm lòng Việt, Đài truyền hình Việt Nam.
Và Bệnh viện Việt Đức tổ chức chương trình khám sàng lọc bệnh tim bẩm sinh miễn phí.
Cho trẻ em nghèo dưới 16 tuổi trên địa bàn.
Theo đó, tất cả các trẻ em có nghi ngờ mắc bệnh tim bẩm sinh sẽ được khám miễn phí.
và nhận được tư vấn điều trị của bác sĩ chuyên khoa.
Đối với các trường hợp có hoàn cảnh khó khăn, chương trình sẽ hỗ trợ kinh phí phẫu thuật.
Đây là lần thứ hai chương trình Trái tim cho em đến với trẻ em nghèo tỉnh Hòa Bình.
Dự kiến trong đợt này, chương trình sẽ khám sàng lọc cho trẻ em trong tỉnh.
Tại hai địa điểm chính thuộc địa bàn huyện Tân Lạc và Cao Phong.
trong hai ngày hai mươi bốn và hai mươi năm tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Theo lãnh đạo Viettel Hòa Bình, chương trình Trái tim cho em được khởi động từ năm 2008.
Do Quỹ Tấm lòng Việt Đài Truyền hình Việt Nam và Tập đoàn Viễn thông Quân đội sáng lập.
Sau gần 9 năm đi vào hoạt động, đã có gần 30.000 số trẻ em được khám sàng lọc miễn phí bệnh tim bẩm sinh.
Hơn 3.500 trẻ em ở các tỉnh miền núi được hỗ trợ hoàn toàn kinh phí phẫu thuật tim.
Đến nay, chương trình luôn nhận được sự quan tâm đánh giá cao của cộng đồng.
Thu hút được sự tham gia hỗ trợ của nhiều tập thể, cá nhân, doanh nghiệp.
Qua đó đã giúp cho ngày càng nhiều trẻ em bị bệnh tim bẩm sinh được chữa trị kịp thời.
Giúp các em có một cuộc sống mới để vững bước vào đời.